Tiếp tục phiên xét xử vụ sai phạm đất đai tại Đà Nẵng.
Chiều nay sau khi nghe bản luận tội của đại diện Viện Kiểm sát.
Về những hành vi sai phạm của các bị cáo.
Nguyên là lãnh đạo thành phố Đà Nẵng và Phan Văn Anh Vũ.
Thì các bị cáo tự bào chữa trước tòa trước khi tranh luận.
Tại tòa trình bày phần tự bào chữa của mình.
Cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng Trần Văn Minh.
Không đồng tình với cách tính thiệt hại của cơ quan tố tụng.
Khi mà lấy giá ở thời điểm năm hai nghìn mười.
Trừ đi giá thu vào từ năm 2011.
Bởi điều này không có sách vở nào quy định cách tính như vậy.
Mà phải quy đổi về thời gian.
Và cáo buộc liên quan đến dự án 29 hectare Lào An.
Bị cáo đề nghị hội đồng xét xử có thể sử dụng công nghệ để trình chiếu.
Phóng to các tài liệu cho thấy 29 hectare.
Tại thời điểm năm 2005, 2011 là mặt nước hay đất.
Bởi hình ảnh sẽ chứng minh được tất cả.
Trong phần tự bào chữa trước tòa.
Cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng Văn Hữu Chiến.
Người đang bị đề nghị mức án từ 18 đến 20 năm tù.
Nói rất bàng hoàng, hoảng loạn.
Khi nghe đại diện Viện Kiểm sát đọc bản luận tội.
Vì không nghĩ mức án đề nghị nặng đến như vậy.
Bị cáo Văn Hữu Chiến cũng phủ nhận mình đồng phạm.
Giúp sức cho bị cáo Trần Văn Minh.
Vì tất cả hồ sơ, tài liệu ban đầu đều không đến tay ông.
Mà đều do chủ tịch trực tiếp giải quyết.
Trước Văn Hữu Chiến, một số bị cáo khác khi tự bào chữa cho mình.
Đều khẳng định làm theo mệnh lệnh cấp trên giao.
Chứ không hưởng lợi lộc quyền lợi gì.
Đề nghị hội đồng xét xử xem xét lại trước khi quyết định hình phạt.
Các bị cáo đều mong hội đồng xét xử xét tình tiết giảm nhẹ cho mình.
Và các lãnh đạo thành phố vì có đóng góp cho sự phát triển của Đà Nẵng.